Tại Thái Nguyên, trong thời gian vừa qua, hơn 130 hộ dân ở xã Cây Thị và thị trấn Trại Cau, huyện Đồng Hỷ đã nhiều lần kiến nghị lên cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và doanh nghiệp đề nghị giải quyết dứt điểm tình trạng sụt lún đất, mất nước, nứt nhà cửa ở khu vực này.
Hiện tượng sụt lún đất ở khu vực Trại Cau, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra từ năm 2006, đến nay vẫn tiếp tục xảy ra trên diện rộng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống, sản xuất của người dân địa phương.
Gần đây nhất, vào những ngày đầu tháng 2 năm 2017, ba gia đình ở xóm Hòa Bình bị tình trạng sụt lún đe dọa trực tiếp tới tính mạng và tài sản, khiến người dân vô cùng hoang mang. Giờ nói chung là cả xóm bây giờ nhà cửa nhà ai cũng bị nứt lở thế mà đặc biệt nhà tôi giờ.
Bếp bị nứt hết cả lòng móng nhà rồi cả nền nhà đều bị nứt, tường nhà nứt hết và cảm thấy nó nguy hiểm quá nên là gia đình bây giờ thì cũng hoang mang, giờ nó cũng không yên ổn, cứ thấp tha thấp thỏm ấy. Bước đầu theo xác định của Sở Tài nguyên và Môi trường.
Tỉnh Thái Nguyên, nguyên nhân của tình trạng này là do hoạt động khai thác khoáng sản trên địa bàn.
Thực tế hiện nay ở khu vực này có tới 4 doanh nghiệp đang khai thác khoáng sản gồm mỏ sắt Trại Cau, công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên, công ty cổ phần luyện kim đen, doanh nghiệp Anh Thắng và công ty cổ phần Kim Sơn.
Hiện các cơ quan chuyên môn chưa có đánh giá cụ thể về mức độ ảnh hưởng.
Các lãnh đạo các sở ban ngành đều động viên công ty là tiếp tục thực hiện dự án và tiếp tục bồi thường giải phóng mặt bằng.
Theo đó, công ty có nguồn tài chính để cho chính quyền di rời 8 hộ dân này để đến nơi chỗ an toàn.
Trước mắt là các cái hộ bị ảnh hưởng thì chúng tôi cũng đã hỗ trợ về vật tư, nhân công để làm sao các cái chỗ ở được đảm bảo.
Thế và vấn đề nữa là cái nguồn nước sinh hoạt bị ảnh hưởng thì chúng tôi cũng đã có cái hỗ trợ là dùng xe téc chở nước sạch vào để các hộ dân có nước sinh hoạt.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng cần sớm xác định, đánh giá mức độ ảnh hưởng của việc khai thác khoáng sản đến đời sống người dân và kịp thời xử lý, giải quyết dứt điểm tình trạng sụt lún, nứt nhà, mất nước.